Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Yên Bái là một trong những tỉnh đang chịu thiệt hại nặng nề của cơn lũ vừa qua.
Đây cũng là địa phương có hệ thống y tế còn nhiều khó khăn, đặc biệt là tuyến xã.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Yên Bái về công tác khắc phục, đảm bảo cho người dân có thể tiếp cận với dịch vụ y tế trong hoàn cảnh mưa lũ. Trước hết xin cảm ơn bà đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa bà, Yên Bái đang là tỉnh phải gánh chịu nhiều